Chi cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Nông cho biết đã ký quyết định tạm đình chỉ công tác đối với 4 cán bộ kiểm lâm huyện Đắk Glong do thiếu tinh thần trách nhiệm để xảy ra phá rừng quy mô lớn trên địa bàn xã Quảng Sơn vừa qua.
Theo quyết định, các đối tượng bị tạm đình chỉ gồm Tôn Thất Hoàng, hạt phó phụ trách trạm kiểm lâm địa bàn liên xã Quảng Sơn, Phạm Văn Anh, trạm phó trạm kiểm lâm địa bàn liên xã Quảng Sơn.
Hai đối tượng còn lại là Y Huân và Đỗ Thiên Long, đều là cán bộ kiểm lâm địa bàn xã Quảng Sơn.
Thời gian tạm đình chỉ từ ngày 28 tháng 4 đến ngày 15 tháng 5.
Lý do tạm đình chỉ là để tiến hành tổ chức kiểm điểm, làm rõ, xác định trách nhiệm, sau đó tiến hành các biện pháp kỷ luật.
Do vụ việc có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, có yếu tố hình sự, phải chờ sau khi có kết quả điều tra của cơ quan công an.
Nếu đối tượng nào vi phạm có dấu hiệu hình sự sẽ chuyển sang công an khởi tố theo quy định.
Các đối tượng còn lại sẽ bị thi hành kỷ luật tùy vào mức độ vi phạm cụ thể.
Hiện vụ việc hủy hoại rừng ở xã Quảng Sơn đã được khởi tố vụ án, khởi tố bị can điều tra theo quy định của pháp luật.